Mở đầu là thông tin mới nhất về vụ dùng dao đâm cảnh sát giao thông sau khi bị xử lý vi phạm nồng độ cồn tại Bắc Kạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Minh, trú tại thành phố Bắc Kạn về tội giết người.
Như tin đã đưa, vụ việc xảy ra trên quốc lộ 3 đoạn qua địa phận tổ 13 phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn.
Trong quá trình tham gia giao thông, Minh vi phạm nồng độ cồn.
Khi tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông yêu cầu kiểm tra giấy tờ xe, Minh đã xin được về nhà lấy, nhưng thực chất là đi mua hung khí.
Khi trở lại, Minh đã bất ngờ dùng dao đâm trọng thương thiếu tá Dương Xuân Kiệm gây thương tích nặng.
Hiện nay, Thiếu tá Dương Xuân Kiệm đang được chăm sóc đặc biệt tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên.
Ngày 15 tháng 5, tổ công tác do Công an huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị.
Chức năng trong và ngoài lực lượng phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang hai vợ chồng Giàng A Lềnh và Mùa Thị Dính.
Trú tại bản Nà Bủng 1, xã Nà Bủng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 16 bánh heroin và một số tài liệu có liên quan.
Trong quá trình vây bắt, đối tượng Giàng A Lệnh đã dùng dao mang theo chống trả quyết liệt lại tổ công tác hòng tẩu thoát.
Sau đó biết không thể trốn thoát, Lềnh đã dùng dao tự cứa cổ và đâm vào bụng của mình để tự tử.
Song với tinh thần đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm, tổ công tác đã không chế đối tượng.
Đảm bảo an toàn cho lực lượng vây bắt và đưa đối tượng về trung tâm y tế huyện Mường Trà cấp cứu.
Hiện đối tượng đã qua cơn nguy kịch và lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục đấu tranh làm rõ vụ án.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh cho biết đang thụ lý điều tra.
Làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đối tượng Trần Thị Minh Thảo.
Trú tại thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Theo điều tra, từ năm 2014, Thảo vừa kinh doanh vừa đứng ra làm chủ hụi với nhiều người tham gia.
Từ tháng 1 năm 2018 đến tháng 4 năm 2020, do làm ăn thua lỗ, Thảo nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của các hội viên.
Thảo đã mở hàng chục dây hụi cùng lúc, sau đó hốt hụi trực tiếp, hốt hụi khống, mạo.
Để hốt hụi, chiếm đoạt trên 3 tỷ đồng.
Ngày 18 tháng 5, Đại tá Huỳnh Ngọc Liêm, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận.
Đã đến thăm, tặng quà và động viên đồng chí Đại úy Lê Thanh Phúc.
Cảnh sát khu vực công an phường Hưng Long, thành phố Phan Thiết bị đối tượng có biểu hiện tâm thần.
Và bị ngáo đá tấn công gây thương tích trong quá trình thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 17 tháng 5.
Đại úy Lê Thanh Phúc, cảnh sát khu vực công an phường Hương Long, thành phố Phan Thiết.
Vừa dừng xe tại hẻm 188, đường Võ Thị Sáu, chuẩn bị vào từng nhà người dân.
Để vận động đến công an phường làm căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử.
Bất ngờ bị đối tượng Võ Văn Ý, sinh năm 1988, trú tại khu phố trên.
Từ trong nhà lao ra tấn công đồng chí Phúc.
Do tình huống xảy ra quá đột ngột, đối tượng dùng một cây búa đóng đinh đánh liên tiếp.
Và mũ bảo hiểm đồng chí Phúc đang đội.
Có một phát trượt mũ bảo hiểm và trúng vào vùng mặt đồng chí Phúc.
Người dân xung quanh đã đến can ngăn và khống chế kịp thời đối tượng Ý.
Và bàn giao cho công an phường.
Hiện tại đồng chí Phúc đang được theo dõi tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Đại tá Huỳnh Ngọc Liêm, Phó Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo thủ trưởng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết khẩn trương hoàn tất các thủ tục tố tụng.
Để xử lý đối tượng Võ Văn Ý theo quy định của pháp luật.
Nhằm giảm tình trạng ùn tắc giao thông tại tp hcm, Viện Nghiên cứu Quy hoạch và Phát triển BDI.
Vừa có đề xuất xây dựng hệ thống đường sắt đô thị đồng bộ cho vùng lõi thành phố Hồ Chí Minh trước năm 2030.
Với tổng chiều dài khoảng 300 đến 500 km, phủ kính vành đai 2.
Theo đó, Viện Nghiên cứu Quy hoạch và Phát triển đề xuất xây dựng hệ thống đường sắt đô thị đồng bộ.
Cho vùng lõi thành phố Hồ Chí Minh trước năm 2035.
Cụ thể, quy hoạch tổng thể hệ thống đường sắt đô thị ngầm tổng chiều dài khoảng 300 đến 500 km.
Phủ kính vành đai 2 cho vùng lõi thành phố mỗi hướng tính từ trung tâm thành phố.
Đi qua các khu vực đông dân cư, đô thị cũ và mới.
Khoảng cách giữa các nhà ga từ 1 đến 1,2 km. Dự kiến dự án có 3 hợp phần.
Gồm đường hầm, vốn nhà nước, hệ thống đầu máy, toa xe và hệ thống điều hành, vốn tư nhân.
Và nhà ga, đô thị TOD vốn tư nhân.
Theo tính toán sơ bộ.
Với suất đầu tư 45 triệu USD một km, đường ống cho hệ thống MRT chạy ngầm dưới lòng đất.
Tổng mức đầu tư xây dựng 500 km của toàn thành phố sẽ là 22 tỷ USD.
Dự kiến toàn tuyến sẽ chọn 300 địa điểm để làm TOD.
Diện tích bình quân mỗi TOD là 7,5 hectare.
Trong nội thành, diện tích TOD sẽ nhỏ hơn, khoảng 2 đến 3 hecta.
Ngoại thành có thể lên 10 đến 20 hectare.
Viện Nghiên cứu Quy hoạch và Phát triển dự kiến cùng các sở ban ngành.
Liên quan của thành phố phối hợp tiến hành khảo sát và điều chỉnh hướng tuyến.
Mạng lưới MRT toàn thành phố kết hợp với xác định những khu vực khả thi.
Trên mạng lưới MRT để quy hoạch các TOD nhằm khai thác quỹ đất hiệu quả.
Thưa quý vị, Hiệp hội Blockchain Việt Nam ra đời trong bối cảnh nền kinh tế biến động.
Thị trường blockchain chứng kiến nhiều đợt sóng lớn tại Việt Nam và thế giới.
Hiệp hội xác định mục tiêu là kết nối, định hướng và phổ cập thông tin.
Trong lĩnh vực trọng tâm là song hành quá trình.
Chuyển đổi số, kinh tế số quốc gia đến năm hai nghìn ba mươi.
Và để điểm lại những dấu ấn mà hội đã đạt được trong suốt thời gian qua.
Hiệp hội Blockchain đã tổ chức lễ kỷ niệm một năm thành lập.
Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Trần Văn Tùng dự phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Dự buổi lễ còn có Trung tá Đặng Việt Hưng, trưởng cơ quan đại diện.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh cùng đại diện lãnh đạo các bộ.
Ban ngành chức năng.
Sau một năm hoạt động, Hiệp hội Blockchain Việt Nam.
Để ghi những dấu ấn sâu đậm trong nhiều lĩnh vực, đã tăng cường phổ cập kết nối với các cơ quan.
Nhà hoạch định chính sách pháp luật và công chúng về công nghệ blockchain.
Và đưa ra đề xuất về sự cần thiết trong việc sớm ban hành các quy định.
Để cho phép các dự án, các giải pháp về blockchain hoạt động an toàn.
Cạnh tranh và phát triển trong nền kinh tế số.
Cũng trong năm qua, hiệp hội này đã ký hơn 50 văn kiện hợp tác với các đơn vị trong và ngoài nước.
Đồng thời tổ chức đồng hành, bảo trợ truyền thông, tham gia với tư cách diễn giả khách mời.
Trong hơn 100 sự kiện về blockchain tại Việt Nam.
Chiến lược chúng tôi đề ra là tiếp cận trên 6 cái mục tiêu mà đã được định hình trong 2000.
Tiếp nối trên cơ sở là có 4 cái chương trình hành động.

Thúc đẩy các tiêu chuẩn.
Thúc đẩy các cái mảng hỗ trợ gọi vốn cộng đồng, thúc đẩy giáo trình.
Và thứ hai là thúc đẩy các cái khung và cơ quan pháp lý, những cái nền tảng pháp lý đối với các cơ quan quản lý.
Sự thành lập của Hiệp hội Blockchain Việt Nam trong giai đoạn này được các chuyên gia nhận định là rất đúng thời điểm.
Kể từ khi thành lập, hiệp hội đã tham gia trực tiếp vào quá trình nâng cao năng lực ứng dụng công nghệ của các doanh nghiệp Việt Nam.
Trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0 cũng như quá trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
ngoài ra trong khuôn khổ lời ký niệm của hiệp hội blockchain việt nam
Hiệp hội Blockchain Việt Nam cũng tiến hành vinh danh các tổ chức cá nhân có đóng góp tích cực đến cộng đồng ứng dụng blockchain trong một năm qua.
Trong đó có hạng mục vinh danh dành cho đơn vị tiên phong ứng dụng blockchain trong chuyển đổi số, được trao cho các đơn vị trong ba lĩnh vực.
Lĩnh vực tài chính ngân hàng có 4 đơn vị được vinh danh là Vietcombank, Techcombank, VPBank và Tiên Phong Bank.
Lĩnh vực dữ liệu số có MK Group và lĩnh vực y tế có Genetica.
Nhìn từ thành tựu và những nỗ lực không mệt mỏi mà các đơn vị này đã mang lại trong việc ứng dụng và thúc đẩy blockchain trong nhiều năm qua.
Ở hạng mục vinh danh dành cho cơ quan truyền thông thúc đẩy sự phát triển công nghệ blockchain Việt Nam, Hiệp hội vinh danh các cơ quan báo chí.
Bao gồm truyền hình ANTV, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Báo Thanh niên, VnExpress, Báo Đầu tư, Vietnamnet, Vietnam News, VTV Money.
Đây là những cơ quan tiên phong trong việc đưa ra nhiều tin tức mới nhất về ngành blockchain, phổ cập kiến thức đến đông đảo bạn đọc để hiểu rõ hơn về công nghệ này.
Về phía hoạt động của hiệp hội, tôi cũng rất tán thành cái nội dung mà các đồng chí đưa ra, các bạn đưa ra bốn cái chương trình trong năm 2023, ngoài 6 mục tiêu chúng ta đã thực hiện trong năm 2022.

Tới, nhà tôi rất mong muốn việc đầu tiên làm sao hiệp hội chúng ta nghiên cứu, đề xuất, tham mưu.
Hoặc là có ý kiến với các cơ quan quản lý nhà nước để chúng ta hoàn thành, hoàn thiện khuôn khổ pháp lý cho phát triển công nghệ blockchain của Việt Nam.
Rất mong muốn các đồng chí quan tâm và đồng chí làm sao có thể đào tạo ra được.
có chuyên môn có trình độ ngang với tiêu chuẩn của các thế giới
Có chuyên môn, có trình độ ngang với tiêu chuẩn của các nước trên thế giới. Những người đang hoạt động ở thế giới mình cũng hòa nhập, mình cũng tham gia.
Đồng chí Trần Văn Tùng, Thứ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ cũng nhấn mạnh tại buổi lễ.
Sự thành lập của Hiệp hội Blockchain Việt Nam trong giai đoạn này rất đúng thời điểm.
Khi tham gia trực tiếp vào quá trình nâng cao năng lực ứng dụng công nghệ của các doanh nghiệp Việt Nam trong bối cảnh cách mạng 4.0.
Cũng như quá trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Dù chỉ mới thành lập được một năm, nhưng Hiệp hội Blockchain Việt Nam đã đạt được những thành tựu đáng ghi nhận.
Và phổ cập đúng định nghĩa về blockchain khi ứng dụng vào các ngành kinh tế.
Trong năm 2023, Hiệp hội Blockchain Việt Nam cũng đặt mục tiêu sẽ mở rộng mạng.
Lưới chuyên gia trong các lĩnh vực truyền thống, chứ không chỉ riêng về chuyên gia công nghệ.
Đơn vị này dự kiến tiếp tục công bố các tiêu chuẩn cho thị trường blockchain, bao gồm tiêu chuẩn nhận diện lừa đảo.
Tiêu chuẩn về bảo mật thông tin và thúc đẩy cộng đồng phát triển công nghệ blockchain nền tảng.
Thể thao Việt Nam trên đất Campuchia đã đi vào lịch sử trong lần đầu tiên xếp hạng nhất toàn đoàn khi thi đấu ở nước ngoài.
Với số huy chương áp đảo 136 huy chương vàng, 105 huy chương bạc, 114 huy chương đồng, hơn hạng nhì Thái Lan 28 huy chương vàng.
Hòa chung không khí phấn khởi, từ Bắc vào Nam đã diễn ra nhiều hoạt động mừng công và vinh danh các vận động viên của thể thao Việt Nam.
Mặc dù gặp nhiều áp lực với chi tiêu nằm trong nhóm dẫn đầu SEA Games 32, sau mùa năm ngoái thành công vang dội trên sân nhà.
Thế nhưng bằng nỗ lực vượt bậc, các huấn luyện viên, vận động viên đã giúp nâng tầm thể thao Việt Nam với những dấu ấn tự hào tại SEA Games lần này.
Trong suốt những ngày qua, hàng trăm lượt vận động viên khi trở về Tổ quốc đều được đón tiếp trọng thị ngay từ sân bay trong không khí phấn khởi của đông đảo người hâm mộ.
Tiếp đó là những buổi giao lưu mừng công và tặng thưởng cho các vận động viên diễn ra tại thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Nổi bật ở SEA Games 32 là thành tích của các vận động viên môn bóng đá nữ, sự xuất sắc của điền kinh với gương mặt nổi bật Nguyễn Thị Oanh.
Các nữ vận động viên judo, kickboxing và hàng chục môn thi đấu khác.
Việc thể hiện hàng loạt các sự kiện gặp mặt mừng công thể hiện sự động viên kịp thời nhằm khích lệ tinh thần và tiếp thêm động lực cho các vận động viên của thể thao Việt Nam.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Long vừa phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Long xác lập chuyên án đấu tranh với các đối tượng có hành vi mua bán, vận chuyển và tàng trữ hàng cấm trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Vào lúc 21 h ngày 16 tháng 5, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Trần Việt Thái ở Tiền Giang điều khiển xe ô tô đang giao hàng cấm.
Cho Nhâm Hồng Loan và Dương Hoàng Minh Tâm ở phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long. Qua kiểm tra phát hiện, trên xe có cất giấu 17.350 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tiếp tục kiểm tra nhà đối tượng Loan, phát hiện tạm giữ thêm 950 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại. Thái đã thừa nhận số thuốc lá nhập lậu trên được vận chuyển từ cửa khẩu Bình Hiệp, tỉnh Long An về tỉnh Vĩnh Long để giao cho Loan.
Công an Bến Tre đang tiến hành điều tra xác minh vụ việc sử dụng hàng trăm trạm phát sóng BTS giả xâm nhập.

Công an và Cục Tần số Vô tuyến điện, Bộ Thông tin và Truyền thông phát hiện một xe ô tô lưu thông trên địa bàn thành phố Bến Tre đang sử dụng thiết bị trạm phát sóng BTS giả, xâm nhập trái.
công an bến tre đang tiến hành điều tra xác minh vụ việc sử dụng hàng trăm trăm trạm phát sóng bệnh nhân
Phát sóng BTS giả do đối tượng Phạm Minh Trí, chú tỉnh Đồng Tháp điều khiển, phát tán tin nhắn SMS với nội dung quảng cáo tuyển việc làm, bán thời gian có dấu hiệu lừa đảo.
Qua làm việc, bước đầu đối tượng Trí khai nhận số thiết bị chạm BTS giả là do một đối tượng người Trung Quốc không rõ lai lịch cung cấp và hướng dẫn cách thức sử dụng.
Những thuê bao di động trong vùng phát sóng của trạm BTS giả đều nhận được tin nhắn của đối tượng phát ra.
Đến thời điểm bị bắt, đối tượng Trí đã sử dụng trạm BTS giả, di chuyển bằng xe ô tô, phát sóng di động trên các tuyến đường qua nhiều tỉnh thành ở khu vực phía Nam.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã phát thông tin cảnh báo một số đối tượng mạo danh nhân viên công ty điện lực gọi điện lừa đảo khách hàng.
theo đó trong hai ngày mười sáu mười bảy tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
trung tâm trạm xã hội điện lực miền bắc đã phát thông tin cảnh báo một số đối tượng mạo danh nhân viên công ty điện lực gọi điện lừa đảo khách hàng
Tổng công ty Điện lực miền Bắc nhận được phản ánh của một số khách hàng về việc có người tự nhận là nhân viên của EVN gọi điện đến khách hàng với mục đích làm ảnh hưởng đến uy tín ngành điện hoặc có hành vi lừa đảo.
Trước mắt có hai số điện thoại mạo danh đều có đầu số 076 là 076 560 7491 và 076 872 1825.
Kẻ mạo danh yêu cầu khách hàng cung cấp thông tin khách hàng và thực hiện hành vi lừa đảo.
Với lý do chính gồm khách hàng sẽ bị cắt điện trong vòng 2 giờ nữa hoặc 2 giờ nữa hợp đồng điện bị cắt, tính từ thời điểm khách hàng nhận được cuộc gọi.
Hoặc thông báo khách hàng đang vi phạm ở một hợp đồng khác mà khách hàng không trực tiếp thực hiện.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc đề nghị khách hàng nêu cao tinh thần cảnh giác, không cung cấp thông tin cá nhân, khuyến nghị khách hàng khi nhận được các cuộc gọi số lạ, không hiển thị số điện thoại, yêu cầu khách hàng nộp tiền điện hoặc các khoản phí liên quan đến dịch vụ điện hoặc thông tin bị cắt điện không rõ nguyên nhân.
Đề nghị khách hàng liên hệ ngay đến tổng đài chăm sóc khách hàng của Tổng công ty Điện lực miền Bắc 1900 6769 để được hỗ trợ.
Hàng trăm trang thông tin điện tử thuộc quản lý của cơ quan nhà nước gov.vn đã bị chèn liên kết chứa nội dung quảng cáo, đường dẫn tới các website cá độ, đánh bạc.
Nếu người dân không tỉnh táo, có thể bị các đối tượng xấu dẫn dắt, rụ rỗ rồi vi phạm pháp luật.
Hình thức tấn công này trước đây đã khá phổ biến.
Tuy nhiên gần đây có dấu hiệu bùng phát và mang lại nhiều nguy cơ an ninh mạng cho người dùng.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Chỉ cần tìm kiếm bằng Google với các từ khóa liên quan đến cá độ, cờ bạc với tùy chọn site gov.vn hoặc site.vn, chúng ta sẽ dễ dàng nhìn thấy vô số các trang đã bị hack và trên các đường link quảng cáo.
Với những cái địa chỉ .gov.vn thì người sử dụng sẽ thấy rằng đây là những cái địa chỉ mà được quản lý bởi cơ quan nhà nước.
Và đặc biệt là có những cái đường link mà bắt đầu bằng HTTPS, tức là những cái đường link mà được kiểm soát chính chủ. Thế thì.
Với những cái đường link và các cái thông tin như vậy thì người sử dụng sẽ dễ bị hiểu nhầm rằng là các cái trang web của các cơ quan nhà nước là chứa các cái nội dung cờ bạc.
Và đôi khi thì người sử dụng lại tin tưởng vào cái địa chỉ đó và bấm vào và thực hiện.
Sau đó thì vào đăng ký tài khoản cũng như là nạp tiền, sau đó thì chơi ở trên các trang web đó.
Thực chất đây là các trang web vi phạm pháp luật.
Về mặt công nghệ, đây là một kiểu tấn công thay đổi giao diện các website chính thống thành một nội dung tùy ý theo chủ đích của kẻ tấn công.
Hacker, tin tặc đã khai thác lỗ hổng trên các website, chiếm quyền quản trị, thay đổi, chỉnh sửa mã nguồn của website.
Từ đó có thể đăng tải, liên kết, thậm chí chuyển hướng truy cập đến các nội dung quảng cáo cờ bạc.
Em cũng vào tìm hiểu thông tin thì thấy nó hay chen những nội dung về cờ bạc, cá độ.
Tham gia các trò chơi có thưởng với những lời mời chào rất là hấp dẫn nên là nếu mà không tỉnh táo mình có thể sẽ sập bẫy ngay, vì nó yêu cầu phải nạp tiền hoặc cung cấp các thông tin cá nhân để đăng nhập.
Em nghĩ mỗi người nên cảnh giác.
Cần phải có những cái biện pháp chế tài xử lý thế nào để giải quyết những cái tình trạng này.
Khi mà người ta tò mò và người ta ấn vào những cái đường link của cái đuôi GOV thì có những cái quảng cáo lừa đảo và quảng cáo cờ bạc.
Thì những cái người mà bản thân người ta đã có những cái đam mê đấy rồi thì ta rất rất dễ dàng bị lừa đảo.
Là bị sa vào cờ bạc khi mà ấn vào những cái đường link đấy.
Theo số liệu thống kê từ Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trong khoảng 14.000 website với hơn 6.900 trang tên miền gov.vn của cơ quan nhà nước.
Đã phát hiện ít nhất 90 website đang bị lợi dụng để cài cắm, đăng tải, chuyển hướng hoặc liên kết với nội dung quảng cáo không phù hợp như quảng cáo đánh bài, cờ bạc.
Trong đó có 67 website thuộc quản lý của 30 tỉnh thành phố.
Và 23 trang web thuộc quản lý của 12 bộ ngành.
Đây là những trang mà định dạng chính thống thì các đối tượng có thể sử dụng để có thể thâm nhập được.
Thì rõ ràng cái việc mà các cái đối tượng để thực hiện các hành vi phạm tội thông qua tin tặc.
Hoặc là thông qua những cái báo cáo, cái việc mà chúng ta sử dụng những cái phần mềm nó đã lỗi thời rồi.
Thì các đối tượng có thể trở thành những cái hacker để chúng ta có thể là chuyển hóa được những thông tin đó.
Thì rất là khó khăn trong quá trình mà tiến hành các hoạt động để củng cố vững chắc về mặt chứng cứ để tiến hành các hoạt động điều tra khác.
Vừa qua, Bộ Công an đã có văn bản về việc ngăn chặn hoạt động đăng tải nội dung quảng cáo cá độ.
Đánh bạc trực tuyến, mại dâm trên các trang, cổng thông tin điện tử.
Theo Bộ Công an, nếu không kịp thời ngăn chặn các hoạt động trái phép.
Có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của các cơ quan nhà nước.
Tiêm ẩn nguy cơ mất an ninh mạng, an toàn thông tin, gia tăng tội phạm về cá.

Hàng Nhà nước Việt Nam đã kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Làm sạch thông tin tín dụng của 25 triệu khách hàng và phục vụ cho nhiều hoạt động nghiệp vụ khác.
Đây là thông tin được đưa ra tại sự kiện chuyển đổi số ngành ngân hàng năm 2022.
Diễn ra ngày 18 tháng 5 tại Hà Nội.
Tham dự sự kiện có đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng dự sự kiện có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và đại diện lãnh đạo các bộ ngành.
Tại sự kiện, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng cho biết.
Đến nay, nhiều ngân hàng có hơn 90% giao dịch khách hàng thực hiện trên kênh số.
Khoảng 74,63% người trưởng thành tại Việt Nam đã có tài khoản ngân hàng.
So với cùng kỳ năm 2021, đến cuối năm 2022, giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt.
Tăng 89,05% về số lượng và 32% về giá trị.
Hiện nay, Ngân hàng Nhà nước đã kết nối với cơ.
Dữ liệu quốc gia về dân cư làm sạch thông tin về tín dụng 25 triệu khách hàng.
Và phục vụ cho nhiều hoạt động nghiệp vụ khác.
Nhiều tổ chức tín dụng đã triển khai các giải pháp cho phép khách hàng mở tài khoản thanh toán.
Dựa trên xác thực dữ liệu dân cư, cho phép định danh, xác minh thông tin khách hàng.
Bằng thẻ căn cước công dân gắn chip hoặc ứng dụng VNeID, làm sạch thông tin khách hàng.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, tối ưu quá trình cho vay bằng các giải pháp.
Chấm điểm tín dụng, xác thực thông tin đa chiều bằng dữ liệu dân cư.
Phát biểu chỉ đạo tại sự kiện, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái lưu ý.
Chuyển đổi số là lĩnh vực mới, khó và phức tạp, cần phải tiếp thu kinh nghiệm quốc tế.
Vận dụng sáng tạo, phù hợp với các điều kiện hoàn cảnh cụ thể của Việt Nam.
Ngân hàng Nhà nước cần phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Để ngăn chặn kịp thời các đối tượng tấn công có chủ đích vào hệ thống ngân hàng.
Chuyển đổi số phải lấy người dân, doanh nghiệp làm trung tâm, là mục tiêu.
Động lực cung cấp dịch vụ chất lượng cao hơn, không phát sinh thêm thủ tục phiền hà cho người dân và doanh nghiệp. Tháng 4 năm 2023.
Những ngày này, nhiều địa phương miền Bắc và cả thủ đô Hà Nội lại bước vào những ngày nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ ngoài trời có nơi vượt mức 40 độ C.
Dưới cái nắng gay gắt, trên khắp các đường phố Hà Nội, nhiều người lao động vẫn đang chật vật mưu sinh.
Từ những người bán hàng rong.
Những anh xe ôm, những công nhân vệ sinh môi trường, tất cả đang nhọc nhằn mưu sinh dưới chảo lửa.
Vẫn bươn trải để kiếm sống.
Cả người trùm kín mít, lưng áo ướt đẫm mồ hôi, đẩy gánh hàng, xe kéo đi trên đường.
Thỉnh thoảng dừng lại chỗ bóng râm phe phẩy chiếc nón làm quạt.
Nhiều công nhân đội mũ áo dày, đeo khẩu trang, găng tay, đi ủng miệt mài làm việc.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo người dân, đặc biệt là người lao động ngoài trời.
Cần đề phòng tránh tác hại của tiêu cực tím và đề phòng sốc nhiệt.
Người lao động nên mặc áo chống nắng, mang kính bảo hộ, bố trí thời gian làm việc ngoài trời.
Và nghỉ ngơi hợp lý, tránh tiếp xúc môi trường nhiệt độ cao quá lâu.
Uống đủ nước và chủ động tăng khả năng thích nghi với thời tiết khắc nghiệt.
Ngoài trời nắng nóng gai gắt, nhiều người đều cố gắng hạn chế ra khỏi nhà.
Che chắn thật kỹ và đi lại thật nhanh.
Nhưng những hình ảnh chúng ta vừa thấy trên đường phố.
Rất nhiều những người lao động tự do vẫn đang nhọc nhằn bươn trải để kiếm tiền trang trải cuộc sống.
Dưới cây nắng oi ả, trên các tuyến đường, không chỉ những người lao động vất vả mưu sinh.
Mà còn có bóng dáng của những chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Những người vẫn đang túc trực tại các điểm chốt trên khắp các tuyến phố.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông cho người dân khi lưu thông dưới trời nắng nóng.
Chốt giao thông giao cắt giữa Phạm Hùng, Đại lộ Thăng Long và Trần Duy Hưng.
Không một bóng râm, từ sáng sớm cái nắng, cái nóng đã được cảm nhận rất rõ.
Các cán bộ chiến sĩ thuộc đội cảnh sát giao thông số 6, Công an thành phố Hà Nội đã có mặt để thực hiện nhiệm vụ, phân làn giao thông và xử lý các trường hợp vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ. Thời tiết ở thủ đô thì rất là khắc nghiệt vào mùa hè, nhưng mà tuy nhiên lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô nói chung và đội cảnh sát giao thông đường bộ.
công an tp hà nội đã có mặt để thực hiện nhiệm vụ
phân làn giao thông và xử lý các trường hợp vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ
tại một điểm nút giao thông khác của hà nội là ngã năm âu trợ dừa xã đàn
cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông số sáu công an tp hà nội đã có mặt để thực hiện nhiệm vụ

nhưng với nhiệm vụ của mình lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô vẫn đang hàng giờ làm tốt công việc đã được phân công
trong thời gian tới sự báo nắng nóng gai gắt còn tiếp diễn

theo evn nhu cầu sử dụng điện đang tăng cao và có thể kéo dài sang tháng sáu tháng bảy

sử dụng kết hợp với quạt và không nên sử dụng đồng thời nhiều thiết bị điện có công suất lớn
không sử dụng nhiều đồ dùng điện cùng một lúc để tránh quá tải lưới điện
đồng thời đề phòng các nguy cơ gây tránh nổ lưới điện chạm điện vào khu dân cư
Đất của doanh nghiệp hoặc là 20% đất dự án nhà ở thương mại để mà phải phát triển nhà ở xã hội. Chúng ta tập trung vào hai quỹ đất này nhiều, còn quỹ đất mà 100% của quỹ đất của nhà nước để giao cho doanh nghiệp để mà làm dự án nhà ở xã hội thì hiện nay còn rất ít.
Cụ thể, khoảng 3, điều 56 Luật Nhà ở quy định, các dự án nhà ở xã hội chỉ được phát triển trên đất ở.
Điều này đồng nghĩa với việc nếu nhà đầu tư dự án nhà ở xã hội đi nhận chuyển nhượng các loại đất khác.
Hoặc đang có đất nhưng không phải là đất ở thì sẽ không được phát triển nhà ở xã hội.
Trong khi đó, với các dự án nhà ở thương mại, nhà đầu tư được chuyển mục đích sử dụng đất để làm dự án.
Theo các chuyên gia, việc yêu cầu phải có đất mới được thực hiện nhà ở xã hội.
Khiến cho các khu đất có đủ điều kiện làm nhà ở xã hội ít đi, làm tăng chi phí đầu vào cho nhà đầu tư.
Trong việc huy động quỹ đất để phát triển nhà ở xã hội, qua đó làm tăng giá nhà ở xã hội.
Khi đầu tư vào thì cái sản phẩm từ lúc mà được hình thành cho tới tay người tiêu dùng.
Thời gian nó phải ngắn, dòng vốn của họ sẽ lưu thông nhanh hơn.
Chứ mà chúng ta cứ họ đầu tư vào, họ tức là gì, họ chuẩn bị quỹ đất, rồi họ từ quỹ đất xong họ mới lập dự án đầu tư.
Và từ ra tới phê duyệt về chỉ tiêu quy hoạch rồi phê duyệt về cấp phép xây dựng.
Rồi các thủ tục giao đất mà chúng ta kéo dài quá thì cái biên độ nó dẫn tới là gì? Cái chi phí đầu tư thậm chí họ phải vay.
Thì nó sẽ đội lên rất nhiều.
Thực tế, những vướng mắc pháp lý nói trên không chỉ người trong cuộc mới hiểu.
Mà ngay cụ thể từng dự án cũng đã nói lên điều đó.
Năm 2022, Sở Xây dựng Tp Hcm đã phối hợp với các chủ đầu tư tổ chức lễ khởi công.
Động thổ 5 dự án nhà ở xã hội và một dự án nhà lưu trú công nhân.
Tuy nhiên, sau thời gian động thổ khởi công đến nay, các dự án vẫn bất động.
Ta thấy là được những cái quy định để mà triển khai được một dự án nhà ở xã hội nó khá là phức tạp.
Và điều đó nó làm cho cái cản trở cái.
Phát triển cái thị trường này, chủ yếu là về mặt pháp lý.
Và theo tôi nghĩ là trong thời gian tới là chính phủ cũng như là chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh.
Cần tập trung để mà tháo gỡ những cái vướng mắc này.
Để cho cái việc mà triển khai nhà ở xã hội nó diễn ra được nhanh hơn.
Theo Sở Xây dựng Tp Hcm, đến nay chỉ có một dự án đã hoàn tất thủ tục đầu tư xây dựng.
Các dự án còn lại vẫn đang thực hiện thủ tục pháp lý như gia hạn tiến độ.
Thẩm định báo cáo nghiên cứu khả thi đầu tư xây dựng.
Điều chỉnh quy hoạch chi tiết xây dựng tỷ lệ 1 trên 2.000.